Đúng thời khắc giao thừa chào năm mới 2017, tại ba cảng lớn thuộc cảng Hải Phòng đã đồng loạt đón những mã hàng đầu tiên của năm mới.
Tại cảng Tân Vũ, mã hàng đầu tiên được xếp dỡ từ tàu Sina Promo, quốc tịch Panama.
Đây là tàu lớn chở theo 437 container hàng nhập khẩu cập cảng và đón nhận 550 container hàng xuất khẩu khởi hành rời cảng ngay trong sáng ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tại cảng Hoàng Diệu, mã hàng đầu tiên là xe ô tô và thiết bị chuyên dụng từ tàu Zamblet quốc tịch Panama có tải trọng 1 vạn tấn.
Tại cảng Chùa Vẽ, mã hàng đầu tiên được xếp dỡ từ tàu Vạn Hưng, Việt Nam, chở theo 250 container hàng nhập khẩu mới, cập cảng hồi 4 giờ sáng ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Và tiếp nhận 250 container hàng xuất khẩu, tiếp tục khởi hành rời cảng lúc 4 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Cảng Hải Phòng tập trung thực hiện hợp lý hóa trong khai thác, điều hành, nâng cao chất lượng các dịch vụ, hoàn thiện công tác quản lý, mô hình tổ chức theo hướng tinh gọn, tập trung các nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Phấn đấu đạt sản lượng hợp nhất đạt 36 triệu tấn, tiếp tục ổn định việc làm, cải thiện điều kiện làm việc và thu nhập cho cán bộ công nhân viên.